Mưa lũ liên tục đã làm cho quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên vốn đã hư hỏng lại càng xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều ngày qua tranh thủ mặt đường khô ráo, các đơn vị quản lý đã khẩn trương tập trung nhân lực và phương tiện.
Để sửa chữa, bảo đảm an toàn giao thông và hạn chế tai nạn xảy ra.
Sau mưa bão số 12, trên toàn tuyến quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên càng chi chít ổ gà.
Thậm chí là hầm hố lớn, gây mất an toàn cho bất cứ phương tiện nào lưu thông.
Qua đây là cứ tránh qua tránh lại mấy cái ổ gà, qua thì sập ổ gà thì sợ nó hư xe với khách.
Người ta la cho nên là cứ tránh qua tránh lại là đường rất là nguy hiểm.
Tai nạn giao thông rất nhiều, người ta đi đường xe ông đe đồ á, tí rất nhiều vậy.
Nhờ trên xử lý rồi ra sao chứ đường xe hư nhiều quá.
Cục Quản lý Đường bộ số 3, Bộ Giao thông Vận tải quản lý 70 km quốc lộ 1 qua Phú Yên.
Bão số 12 làm hư hỏng diện tích mặt đường là hơn 15 m hai.
Sau khi xử lý xong 7.000 mét khối đất đá tràn trên quốc lộ 1.
Công ty cổ phần quản lý và sửa chữa đường bộ Phú Yên tiếp tục tổ chức thi công để tập trung sửa chữa.
Diện do cái khối lượng nó hư hỏng lớn và trải dài thì chúng tôi đảm bảo giao thông.
Sau đó chúng tôi quay trở lại là xử lý triệt để bằng bê tông nhựa để đảm bảo giao thông trong thời gian sớm nhất.
Đặc biệt là quốc lộ 1 cũng phối hợp với Cục 3, Tổng cục Đường bộ đã xử lý các cái ổ gà đảm bảo tạm thời trong thời tiết.
Khi thời tiết thuận lợi thì là sẽ triển khai các.
Vật liệu kiên cố để đảm bảo an toàn cho công trình cũng như là an toàn giao thông trên toàn tuyến.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên dài hơn 123 km, đưa vào sử dụng từ tháng 9 năm 2000.
Với tiến độ khắc phục như hiện nay, dự kiến nếu thời tiết thuận lợi, khoảng 5 ngày tới, các nhà thầu sẽ hoàn thành việc sửa chữa.